Sáng nay tại Phủ Chủ tịch nước, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã tiếp Đại sứ Nhật Bản và Đại sứ Cộng hòa Algeria đến chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tiếp đại sứ Nhật Bản Yamada Takio, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân chúc mừng đại sứ đã có nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp của đại sứ trong việc thúc đẩy quan hệ giữa hai nước, quyền Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam và Nhật Bản có quan hệ lâu đời.
Trải qua các thời kỳ, đến nay là đối tác chiến lược toàn diện, thể hiện tin cậy chính trị cao và thúc đẩy quan hệ song phương lên tầm cao mới.
Hiện nay Nhật Bản là đối tác lớn thứ nhất của Việt Nam về viện trợ ODA, đứng thứ hai về lao động và hợp tác lao động, đứng thứ ba về đầu tư du lịch và đứng thứ tư về hợp tác thương mại.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định hợp tác kinh tế giữa hai nước tiếp tục đi vào chiều sâu, hiệu quả, giao lưu nhân dân ngày càng sâu sắc gắn bó.
Với hơn 520.000 người Việt Nam học tập, làm việc và sinh sống tại Nhật Bản.
Việt Nam trở thành cộng đồng người nước ngoài lớn thứ hai tại Nhật Bản.
Bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tốt đẹp, vượt bậc của quan hệ Việt Nam-Nhật Bản thời gian qua, Đại sứ Yamada Takio nhấn mạnh.
Quan hệ hợp tác đó đã có từ lâu đời và có nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước còn nhiều tiềm năng.
Đại sứ cho biết chính phủ Nhật Bản đang rất quan tâm đến đổi mới sáng tạo và đây cũng là lĩnh vực Việt Nam quan tâm.
Tiếp đại sứ Algeria Abdelhamid.
Brazil đến chào từ biệt.
Quyền Chủ tịch nước chúc mừng đại sứ hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Quyền Chủ tịch nước cho biết Algeria kỷ niệm 70 năm Quốc khánh cùng năm Việt Nam kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Hai nước có quan hệ truyền thống lâu đời, gắn bó, ủng hộ lẫn nhau trong những năm tháng đấu tranh giành độc lập và hỗ trợ nhau trong quá trình phát triển.
Hiện nay quan hệ hai nước đã có những bước phát triển tích cực, trong đó có tăng cường các cơ chế hợp tác song phương như tham vấn chính trị và kỳ họp Ủy ban Liên chính phủ.
Kim ngạch thương mại song phương năm qua đạt khoảng 300 triệu đô la Mỹ, tăng 68.
Khẳng định tiềm năng hợp tác kinh tế hai nước còn lớn, quyền Chủ tịch nước đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp và năng lượng.
Đại sứ Abdelhamid Bobazin vui mừng thông báo đến quyền Chủ tịch nước.
Hiện hai nước đang triển khai thảo luận 14 thỏa thuận hợp tác trên nhiều lĩnh vực, trong đó có thỏa thuận kết nghĩa giữa tỉnh Điện Biên và một xã của Algeria.
Vừa qua, Algeria cũng phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng phía Việt Nam nâng cấp khu tưởng niệm các cán bộ phóng viên Việt Nam và Algeria hy sinh trong vụ tai nạn máy bay tại Sóc Sơn năm 1900.
Góp phần làm cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương và giao lưu nhân dân giữa hai nước.